Trong dư luận xã hội, tạo bức xúc đối với người có công với cách mạng. Trước hết thì thông qua cái kết quả rà soát theo cái chỉ thị 3 của Thủ tướng Chính phủ thì chúng tôi ghi nhận những cái trường hợp đề nghị công nhận liệt sĩ, xác nhận công nhận thương binh, người hưởng chính sách cho thương binh. Trước tình hình đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chủ trương thí điểm.
Triển khai xem xét xác nhận người có công với cách mạng theo một quy trình chặt chẽ, công khai, dân chủ.
Phát huy đúng mức trách nhiệm của các cấp, các ngành.
Chín tỉnh thành phố được chọn làm điểm và mở rộng là Lai Châu, Bắc Kạn, Thái Bình, Đà Nẵng, Long An, Tiền Giang, Ninh Thuận, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Qua đó, Tổ công tác Trung ương đã thống nhất đề nghị xác nhận 86 trường hợp người có công với cách mạng.
Trong quá trình giải quyết thì chúng tôi cũng đã được bộ để cho làm thí điểm.
Và đến nay thì trong cái thí điểm của Thái Bình thì chúng tôi có giải quyết thí điểm của hai huyện.
Chủ yếu là cái hồ sơ về xác nhận là liệt sĩ và xác nhận là thương binh và hưởng chính sách như thương binh.
Trong quá trình giải quyết thì chúng tôi cũng có rút ra một số kinh nghiệm.
Cái thứ nhất thì.
Phải phân loại đánh giá hồ sơ để cho nó đảm bảo theo đúng quy định của pháp luật.
Ví dụ như những cái trường hợp hy sinh hay là những cái trường hợp bị thương.
Thì anh ở trong những cái trường hợp mà theo quy định của pháp lệnh cũng như là các cái nghị định của chính phủ.
Thì nó mới đủ cái điều kiện để xem xét xác nhận cái hồ sơ đó là liệt sĩ hay là hưởng chính sách như thương binh, bệnh binh.
Trong năm 2017, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ vào cuộc quyết liệt.
Giải quyết cơ bản những hồ sơ người có công còn tồn đọng.
Đặc biệt xử lý nghiêm minh và thích đáng mọi trường hợp làm giả hồ sơ người có công.
Đánh bắt hải sản, phát triển nghề biển mà còn góp phần hỗ trợ, giải quyết việc làm cho người lao động ở các vùng biển.
Nhất là các địa phương có cảng cá.
Ở Quảng Ngãi nhờ có 5 cảng cá hoạt động thường xuyên.
Nên hàng ngàn lao động làm việc ở các cảng.
Cá có nguồn thu nhập ổn định, cải thiện nâng cao đời sống.
Đội bốc xếp hàng hóa ở cảng Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Từ chỗ chỉ có 15 thành viên trong những ngày đầu thành lập.
thì đến nay đã có gần 50 người.
Thành viên của đội là những lao động có hoàn cảnh khó khăn của địa phương.
Nhờ có công việc thường xuyên, thu nhập trung bình mỗi ngày trên 300.000 đồng.
Nên đời sống của công nhân ở đây cải thiện đáng kể.
Ngày mà câu điểm thì cũng được.
600. Mình làm từ mấy giờ tới mấy giờ? Từ
Có suốt đêm cũng có.
Rồi 10 giờ cũng có, 1 giờ cũng có, 12 giờ, 1 giờ đủ dọn.
Sang hồi nào mình nghỉ hồi nấy à.
Ít thì mình làm ít mà nhiều làm nhiều.
Nếu như bốc xếp là công việc của những người đàn ông khỏe mạnh.
Thì việc phân loại hải sản là việc làm của những lao động là phụ nữ.
Sau phiên biển đầu năm, những con tàu đầy ắp các loại hải sản liên tục cập cảng.
Không chỉ giúp ngư dân phấn khởi hơn.
Mà còn tạo điều kiện cho phụ nữ ở các làng trài ven biển có thu nhập thường xuyên.
Một ngày có thể thu nhập người được 200 ngàn.
Ấy là công nhân họ làm á.
Nói chung ngày cao điểm thì cũng được 300.
Quảng Ngãi hiện có 5 cảng cá và khu neo đậu tàu thuyền là cảng Sa Huỳnh.
Mỹ Á, Tịnh Hòa, Tịnh Kỳ và Lý Sơn.
Đây là địa điểm cập cảng thường xuyên của trên 5.500 tàu cá trong toàn tỉnh.
Đồng thời là nơi sửa chữa, cải tạo nâng cấp tàu thuyền cho những chuyến ra khơi xa.
Thì bình quân mỗi tháng thì người lao động.
Có thể là đạt từ 3 đến 5 triệu đồng trên một tháng.
Cái này thì nó cũng phụ thuộc vào mùa màng là chính.
Nếu mà cái tình hình mà khai thác nó còn ngày nó còn nhiều.
Thì dĩ nhiên là cái lượng người lao động nó sẽ tăng lên.
Để đáp ứng cái nhu cầu cho xã hội, phục vụ cho nó tốt hơn.
Phát triển dịch vụ hậu cần nghề cá để phục vụ cho hoạt động khai thác.
Đánh bắt xa bờ của ngư dân, giải quyết việc làm cho những người lao động vùng ven biển.
Góp phần thúc đẩy cho ngành kinh tế biển Quảng Ngãi phát triển mạnh hơn.
Ở phần tin tiếp theo, phòng chống dịch cúm lây truyền từ gia cầm sang người.
Cảnh báo dòng mã độc tấn công máy ATM.
Theo thông báo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Tình hình dịch bệnh cúm Ah7N9 tại Trung Quốc hiện đang diễn biến phức tạp.
Trong đó tỉnh Quảng Đông, Quảng Tây là nơi có giao lưu thương mại, du lịch nhiều với nước ta.
Đồng thời, theo thông báo của Tổ chức Thú y Quốc tế OIE, trong tháng 1 năm 2015.
Đã xảy ra một số ổ dịch cúm Ah5N1 trên gia cầm tại tỉnh Svay Rieng, Campuchia.
Là tỉnh có chung đường biên giới với nước ta.
Vì vậy khả năng xâm nhập của dịch bệnh vào nước ta là rất cao.
Để chủ động ngăn ngừa dịch bệnh cúm gia cầm xâm nhập vào nước ta và lây chuyển sang người.
Bộ Y tế đã có công văn khẩn về việc phòng chống dịch cúm lây truyền từ gia cầm sang người.
Trong công văn khẩn, Bộ Y tế đề nghị người dân hạn chế tiếp xúc với gia cầm ốm, chết và chất thải từ gia cầm.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn thông thường.
Chỉ ăn thịt da cầm và các sản phẩm da cầm đã được nấu chín kỹ, không ăn tiết canh.
Không sử dụng da cầm và các sản phẩm da cầm không rõ nguồn gốc.
Khuyến cáo người dân đi đến từ vùng dịch bệnh cúm gia cầm chủ động theo dõi sức khỏe để phát hiện sớm.
Điều trị kịp thời, hạn chế các biến chứng tử vong.
Cũng liên quan đến vấn đề phòng chống dịch cúm lây truyền từ gia cầm sang người.
Đội cảnh sát môi trường công an tp Quảng Ngãi cùng các đơn vị chức năng địa phương vừa tiến hành tiêu hủy 3.000 con gà.
Sau khi được xác định bị nhiễm cúm Ah.
Ổ dịch phát hiện tại trang trại của ông Nguyễn Cao Tuấn ở đội 11 thôn Tự Do, xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó, ngày 12 tháng 2, một số gà 2,5 tháng của ông Tuấn bị bệnh chết, Chi cục Thú y thành phố Quảng Ngãi đã gửi mẫu đi xét nghiệm.
Đến ngày 16 tháng 2, kết quả xác định 3.000 con gà của ông Tuấn đã bị nhiễm bệnh cúm Ah5N6.
Sau khi có kết quả, các đơn vị chức năng thành phố Quảng Ngãi tiến hành tiêu hủy hoàn toàn số gia cầm trên.
Đồng thời tiến hành bơm thuốc khử trùng khu vực trang trại.
Trong quá trình xử lý ổ dịch tại trại gia cầm của ông Tuấn, đoàn liên ngành phát hiện trại gia cầm với 8.000 con của ông Nguyễn Văn Lộc cùng thôn cũng bị chết.
Theo ông Lộc, chỉ từ đêm ngày 16 đến sáng ngày 17, trang trại gia cầm của ông đã bị chết đến trên 1.000 con.
Hiện đoàn liên ngành cùng chính quyền địa phương đang khẩn trương tăng cường lực lượng xử lý ổ dịch này.
Tiếp tục chương trình với các thông tin đáng chú ý khác.
Tại Hà Nội, Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam phối hợp với Viện Huyết học Truyền máu Trung ương vừa tổ chức chương trình cổ động hiến máu và lễ tuyên dương thầy thuốc trẻ Việt Nam tiêu biểu năm 2016.
Đây là những hoạt động trong chương trình kỷ niệm 10 năm lễ hội Xuân Hồng được tổ chức tại Việt Nam.
Lễ tuyên dương thầy thuốc trẻ Việt Nam tiêu biểu toàn quốc năm 2016 là giải thưởng thường niên của Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam và được tổ chức trao giải thưởng một năm một lần từ năm hai nghìn.
Đến nay, giải thưởng nhằm tôn vinh biểu dương thành tích của các thầy thuốc trẻ tiêu biểu trong công tác chăm sóc bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Nghiên cứu khoa học, tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng nhằm nhân rộng những tấm gương thầy thuốc trẻ Việt Nam tiêu biểu.
Đồng thời tạo động lực thúc đẩy việc phát triển các hội, câu lạc bộ thầy thuốc trẻ cấp tỉnh và Hội thầy thuốc trẻ Việt Nam.
Góp phần chuyển biến mạnh mẽ công tác đoàn kết, tập hợp lực lượng thầy thuốc trẻ.
Tại buổi lễ, Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam đã tuyên dương 30 thầy thuốc trẻ Việt Nam.
trong đó tuyên dương mười thầy thuốc trẻ việt nam tiêu biểu nhất năm hai nghìn mười chín
Cũng tại Hà Nội, triển lãm Thủ đô 60 ngày đêm huyết lệ vừa được khai mạc.
Đây là cách nói rất Hà Nội về cuộc chiến đấu 60 ngày đêm diễn ra vào cuối năm 1946, đầu năm 1945.
Sự kiện mở đầu cho cuộc kháng chiến toàn quốc bắt đầu vào đêm ngày 19 tháng 12 năm 1946.
Những tấm ảnh của ba nhà.
Nhiếp ảnh đã có tên tuổi của Hà Thành trước Cách mạng tháng 8 là Trần Văn Nhung, Trần Văn Vệ và Nguyễn Duy Kiên.
Chụp khung cảnh một Hà Nội bị tàn phá vì bom đạn và cũng là một thủ đô bất chấp mọi hy sinh.
Quyết không chịu làm nô lệ một lần nữa.
Sự đổ nát đến mức nhiều tấm ảnh không còn nhận dạng và định vị được trên bản đồ phố phường Hà Nội.
Cuộc trưng bày không chỉ cho người xem chứng kiến một chứng tích của quá khứ gắn với 60 ngày đêm huyết lệ.
Mà còn giúp chúng ta, nhất là các bạn trẻ hình dung một Hà Nội.
Đã trải qua những thử thách to lớn của lịch sử trong quá khứ.
Và những thay đổi to lớn của Hà Nội đổi mới và hội nhập đương đại.
Thông qua một số hình ảnh xưa và nay của tác giả Nguyễn Hữu Bảo.
Tại Nghệ An, từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 2, tức ngày 19 đến ngày 21 tháng Giêng.
Đã diễn ra lễ hội đền Cờn.
Tối ngày 16 tháng 2, tức ngày 20 tháng Giêng, thị xã Hoàng Mai, Nghệ An.
Đã long trọng tổ chức lễ đón nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ hội đền Cờn và khai trương du lịch thị xã Hoàng Mai.
Nghệ An vẫn có câu nhất cờn nhì quả, tam bạch mã tứ chiêu trưng.
Để nói về bốn ngôi đền cổ xưa và linh thiêng nhất xứ Nghệ.
Lễ hội đền Cờn được xem là lễ hội cổ xưa nhất.
Vẫn còn giữ được những phần lễ và phần hội vốn có như trước đây.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận.
Lễ hội đền Cờn là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Là sự ghi nhận đối với những giá trị văn hóa và lịch sử của lễ hội đền Cờn.
Là cơ sở để thị xã Hoàng Mai và các tầng lớp nhân dân.
Nhất là ngư dân vùng biển tiếp tục gìn giữ những bản sắc tốt đẹp và thiêng liêng của lễ hội này.
Nhiều học sinh cho rằng đây là môn học khó nhớ mà dễ quên cũng như ít hấp dẫn.
Để khắc phục tình trạng này, ngành giáo dục tỉnh Sơn La đã có rất nhiều biện pháp linh hoạt.
Để tạo sự hứng thú cũng như giúp học sinh học tập lịch sử đạt hiệu quả.
Đây là một giờ học ngoại khóa đặc biệt của thầy và trò.
Trường tiểu học thị trấn thuộc huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Khác với những giờ học hàng ngày, hôm nay người đứng lớp là một thuyết minh viên của bảo tàng tỉnh.
Chủ đề buổi học là giới thiệu về di tích quốc gia đặc biệt nhà tù Sơn La.
Một địa danh nổi tiếng của địa phương đã được nhiều du khách trong và ngoài nước biết đến.
Các em học sinh từ lớp 1 đến lớp 5 tỏ ra rất hào hứng.
Chăm chú theo dõi và nhiệt tình tham gia phát biểu trả lời câu hỏi.
Em đã từng được đi thăm di tích lịch sử nhà tù Sơn La rồi.
Và em cảm thấy.
Qua tiết học này em học được rất nhiều điều về lịch sử.
Lịch sử nhà tù Sơn La và các thế hệ cha anh đã hy sinh vì Tổ quốc.
Chúng tôi cũng căn cứ vào lứa tuổi của các em để tổ chức các hoạt động tuyên truyền sao cho hiệu quả.
Ví dụ đối với như các em học sinh lớp 1, lớp 2.
Thì chúng tôi sẽ lồng ghép những cái nội dung này vào trong các tiết sinh hoạt sao.
Có thể nội dung nó nhẹ nhàng hơn.
Giúp các em.
Dễ hiểu hơn.
Còn với các em học sinh lớp 3, 4, 5 là các em đối tượng học sinh lớn hơn.
Là các em đội viên rồi.
Chúng tôi sẽ tổ chức các hoạt động giúp các em tham gia sôi nổi.
Nhiệt tình và hiểu hơn về lịch sử địa phương.
Nhận thấy sự hấp dẫn từ những giờ học ngoại khóa như thế này.
Nhiều trường trên địa bàn đã chú trọng việc phát triển các hình thức học tập gắn với sinh hoạt tập thể.
Mở rộng các nội dung giảng dạy.
Cách làm trên đã giúp cho nhiều học sinh chủ động hơn trong việc tiếp nhận kiến thức.
Đồng thời ghi nhớ bài giảng dễ và lâu hơn. Ngoài cái việc mà chúng.
Tôi tuyên truyền tại các điểm di tích thì chúng tôi đến thực tế các trường học như này thì chúng tôi thấy là nhận thấy là đây là một cái công tác nó cũng mang lại cái hiệu quả rất là cao, và xuất phát từ cái việc là những cái em học sinh ở vùng sâu vùng xa thì để mà đến thăm được tại các điểm di tích thì rất là khó, nên là bản thân chúng tôi nhận thức được cái điều đó nên là đã tổ chức giáo dục truyền thống và đặc biệt là ưu tiên những các trường học ở vùng sâu vùng xa.
Mô hình học tập lịch sử gắn với tìm hiểu về địa phương.
Đã được ngành giáo dục tỉnh Sơn La phối hợp các đơn vị chức năng thực hiện trong nhiều năm trở lại đây.
Theo đó, Bảo tàng tỉnh Sơn La là một trong những đơn vị tham gia tích cực nhất.
Bảo tàng luôn xác định gìn giữ và giới thiệu lịch sử, truyền thống của địa phương.
Là việc làm có ý nghĩa, giúp thế hệ trẻ thêm hiểu, thêm yêu lịch sử quê hương đất nước.
Chuyển sang các thông tin về công nghệ.
Đang âm thầm tấn công các máy ATM của 140 ngân hàng của 40 quốc gia trên thế giới.
Tại Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp ngân hàng nào bị tấn công.
Song các chuyên gia an ninh mạng cảnh báo người dùng và đặc biệt là các ngân hàng.
Cần có phương án đối phó với dòng mã độc đặc biệt nguy hiểm này.
Theo công ty an ninh mạng BKAV, dòng mã độc này có tên là Duke.
Nằm trong bộ nhớ RAM của máy tính và được gọi là mã độc vô hình.
Bởi khi máy tính được khởi động lại, mọi dấu vết của mã độc này cũng biến mất.
Nguy hiểm hơn, mã độc này sẽ điều khiển các máy ATM của các ngân hàng nhà tiền. Kịch bản tấn công của các loại virus này là nó sẽ thâm nhập vào cái mạng lưới của ngân hàng, sau đó là sẽ tấn công trực tiếp vào những cái máy tính.
Các hệ thống máy ATM, bởi vì chúng ta biết rằng là các cái hệ thống máy ATM thì nó cũng kết nối tới với ngân hàng và nó được điều khiển bởi một cái mạng lưới máy tính.
Khi các cái virus nó tấn công vào cái mạng lưới này thì nó có thể điều khiển được cái máy ATM ở các cái vị trí khác nhau.
Từ đó sẽ ra lệnh cho máy ATM là nhả tiền ra theo cái sự điều khiển của hacker.
Mục tiêu tấn công của nó trực tiếp vào ngân hàng là bởi vì theo chúng tôi thì đây là.
Nó dễ tấn công để thu được một nguồn lợi lớn.
Còn người dùng thì nếu nó bị lây, đã nhiễm mã độc này thì cũng sẽ bị mất các thông tin.
Tức là cũng có khả năng bị tấn công.
Nhưng có lẽ để tấn công vào người dùng thì nó sẽ không thu được một lớn trong thời gian ngắn.
Chính vì vậy mà có thể chưa tấn công.
Nhưng xét như chiều hướng này, nếu như trong thời gian nữa mà các công ty bảo mật chưa đưa ra được.
Những cách nào để phòng chống hiệu quả nó thì người dùng hoàn toàn cũng có thể sẽ bị tấn công.
Hiện tại chưa phát hiện được ngân hàng nào ở trong nước bị tấn công.
Nhưng không loại trừ dòng mã độc này đã tồn tại ở đâu đó trong hệ thống máy tính của Việt Nam.
Vì thế, các chuyên gia bảo mật khuyến cáo các ngân hàng Việt Nam cần có kịch bản.
Để đối phó với dòng mã độc này để bảo vệ người dùng.
Hôm qua tại Hà Nội, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam và Ủy ban Nhân dân Tiền Giang.
Đã ký kết thỏa thuận hợp tác về triển khai xây dựng thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang trở thành thành phố thông minh.
Theo đó, VNPT sẽ xây dựng nội dung, khảo sát tình hình thực tế để lập đề án xây dựng thành phố Mỹ Tho.
Thành thành phố thông minh, xây dựng khung kiến trúc tổng thể đô thị thông minh gồm kiến trúc khung công nghệ thông tin.
Khung giải pháp đô thị thông minh cho Mỹ Tho đảm bảo nguyên tắc tất cả các giải pháp về đô thị thông minh.
Của các đơn vị công nghệ khác có thể triển khai trên nền khung kiến trúc này.
Cụ thể, mô hình thành phố thông minh của VNPT được xây dựng dựa trên 3 thành phần gồm hạ tầng mạng công nghệ thông tin.
Trung tâm vận hành tập trung và dịch vụ thông minh.
Thành phố thông minh của tập đoàn này cũng đưa ra hàng loạt các dịch vụ liên quan tới 5 lĩnh vực gồm chính quyền số.
An toàn thành phố, y tế, an sinh xã hội, giáo dục và phát triển thành phố bền vững.
Trong khi đó, tỉnh Tiền Giang sẽ tạo điều kiện cho VNPT tham gia các dự án thế mạnh của đơn vị này.
Đáp ứng nhu cầu ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác quản lý của tỉnh.
Cung cấp dịch vụ cho các cơ quan, đoàn thể, doanh nghiệp và người dân trên địa bàn.
Tiếp theo chương trình, trong phần tin thế giới, Mỹ nêu điều kiện hợp tác quân sự với Nga tại Syria.
Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc tiếp tục bơm tiền vào thị trường tiền tệ.
Ông Bashar al-Assad rằng Mỹ sẽ không hợp tác quân sự với Nga cho tới khi Moscow ngừng gán cho toàn bộ những người phản đối ông Assad là khủng bố.
Theo một nhà ngoại giao phương Tây, trong cuộc thảo luận, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã thể hiện rõ rằng.
Sẽ không có hợp tác quân sự cho tới khi phía Nga thừa nhận không phải toàn.
Phe đối lập là khủng bố.
Thông tin trên được đưa ra sau khi Ngoại trưởng Tillerson tiến hành một cuộc hội đàm chung đầu tiên với đại diện các nước phản đối ông Assad.
Trong đó có Ả Rập Xê Út, Thổ Nhĩ Kỳ, Pháp và Anh.
Trước đó, trong cuộc gặp với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tại Bonn, bên lề hội nghị G20.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson tuyên bố Washington sẵn sàng hợp tác với Moscow trong những lĩnh vực đôi bên cùng có lợi, trong đó có vấn đề Syria.
Các lực lượng an ninh Pakistan vừa bắt giữ hàng chục nghi can trong cuộc truy quét được tiến hành một ngày sau vụ đánh bom vào một đền thờ Hồi giáo dòng Shiite Lasa Kalanda thuộc thị trấn Sehwan, tỉnh Sindh, miền nam nước này, khiến hàng trăm người thương vong.
Giới chức an ninh Pakistan cho biết trong các cuộc truy quét của lực lượng an ninh Pakistan, lực lượng bảo vệ pháp luật đã bắt giữ 47 nghi can, trong đó có một số người ở tỉnh Sindh.
Trong khi đó, truyền thông và giới chức địa phương cho hay.
Lực lượng an ninh đã tiêu diệt ít nhất 37 phiến quân và có 7 nhân viên bị thương trong các chiến dịch này.
Trong diễn biến liên quan, quân đội Pakistan cùng ngày cho biết danh sách 76 phần tử khủng bố đang lẩn trốn tại Afghanistan đã được chuyển tới Đại sứ quán Afghanistan tại nước này.
Phía Afghanistan được yêu cầu lập tức hành động và sớm giao nộp những đối tượng khủng bố cho Pakistan.
Trước đó, Pakistan đã đóng cửa cửa khẩu Torkham trên tuyến biên giới với Afghanistan trong vài giờ đồng hồ sau khi xảy ra một loạt vụ tấn công khủng bố trên lãnh thổ Pakistan mà giới chức nước này cho rằng.
Những kẻ đánh bom liều chết đến từ Afghanistan.
Tập đoàn vận tải lớn nhất Hàn Quốc Hanjin vừa chính thức bị tuyên bố phá sản.
Đây là dấu hiệu mới nhất cho thấy nền kinh tế Hàn Quốc sẽ phải đối mặt với nhiều khó khăn trong thời gian tới.
Đặc biệt là trong bối cảnh tập đoàn Samsung cũng đang chật vật sau khi Phó Chủ tịch Lee Jae-yong bị bắt với cáo buộc liên quan tới vụ bê bối chính trị của Tổng thống.
Quyết định chính thức tuyên bố tập đoàn Hanjin phá sản được tòa án trung tâm quận Seoul thông báo.
Sau khi tập đoàn vận tải lớn nhất Hàn Quốc này nộp đơn xin phá sản lên tòa hồi cuối tháng 8 năm ngoái.
Hanjin đã ngừng nhận đơn hàng mới trong khi tòa án tìm cách thanh lý tài sản của hãng để trả cho chủ nợ.
Hanjin cũng là tập đoàn vận tải lớn thứ bảy trên thế giới, ước tính mỗi ngày vận chuyển khoảng 25.000 container đi khắp nơi trên thế giới.
Chiếm 3% số container trên toàn cầu.
Lượng hàng hãng này vận chuyển chiếm 10% lượng hàng trên tuyến vận tải biển châu Á và 10% tuyến vận tải biển châu Âu.
Theo các chuyên gia kinh tế, việc Hanjin chính thức phá sản cũng như cuộc khủng hoảng mà Samsung đang phải đối mặt.
Khi Phó Chủ tịch Lee Jae-yong bị bắt sẽ khiến kinh tế Hàn Quốc gặp rất nhiều khó khăn trong thời gian tới.
Chuyển sang một thông tin kinh tế đáng chú ý.
Hôm nay là ngày thứ hai liên tiếp, Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc PBOC đã tiếp tục bơm tiền vào thị trường tiền tệ.
Thông qua các hoạt động thị trường mở nhằm làm giảm tình trạng thiếu tiền mặt.
PBOC đã bơm 80 tỷ nhân dân tệ vào thị trường để bù cho 70 tỷ nhân dân tệ.
Đến kỳ phải thanh toán cho các hợp đồng mua lại đảo ngược.
PBOC cho biết lần bơm tiền này được thực hiện thông qua các hợp đồng mua lại đảo ngược.
Thời hạn 7 ngày với lãi suất 2,35%, thời hạn 14 ngày với lãi suất 2,5% và thời hạn 28 ngày với lãi suất 2,6.
Tại thị trường liên ngân hàng ngày 17 tháng 2, lãi suất liên ngân hàng qua đêm tại Thượng Hải đã tăng 2,7 điểm cơ bản.
Lên 2,36%, mức cao nhất kể từ ngày 26 tháng 1.
Trong khi lãi suất liên ngân hàng qua đêm đối với các khoản cho vay thời hạn một tháng.
Tăng 1,36 điểm cơ bản lên 4,0652% ở mức cao trong hơn một năm rưỡi qua.
Những người yêu thích hoa lan trên cả nước Mỹ đang đổ tới New York để có thể ngắm nhìn những loại hoa lan quý hiếm và đẹp mắt.
Tại triển lãm Hoa Lan thường niên lần thứ 15 được tổ chức ở vườn thực vật thành phố New York.
Vàng, hồng, tím, hàng nghìn bông hoa lan khoe sắc đã biến vườn thực vật thành phố New York thành một xứ sở thần tiên của sắc màu.
Với chủ đề năm nay là Thái Lan, quê hương của hơn 1.200 loài lan trên thế giới, hàng nghìn gốc lan đã được sắp đặt kết hợp với kiến trúc và những biểu tượng của Thái Lan, mang tới cho khách tham quan cảm giác như đang bước vào một khu rừng nhiệt đới tại đất nước Chùa Vàng.
Ban tổ chức hy vọng khách tham quan đến với vườn thực vật New York sẽ được mãn nhãn bởi sắc đẹp của các loài hoa lan, cũng như hiểu hơn về loài hoa cao quý này.
Hàng nghìn gốc lan tại triển lãm mang tới cho bạn tất cả sắc thái, màu sắc và hương thơm.
Tất cả những gì bạn có thể tưởng tượng được về sắc màu, hoa văn. Các yếu tố đi cùng cũng rất quan trọng.
Chúng tôi chọn thiết kế khu vườn Thái Lan cùng với một vài yếu tố mang tính biểu tượng trong nền văn hóa của quốc gia này.
Triển lãm Hoa lan thường niên năm nay sẽ kéo dài đến hết ngày 9 tháng 4.